Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh suy yếu nên sang ngày mai.
Nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có xuống tăng nhẹ.
Nhưng đến đêm khi khối không khí lạnh được tăng cường yếu kết hợp với mưa nhỏ rải rác.
Do hội tụ gió trên mực 1.500 m, nhiệt độ có thể giảm nhẹ trong ngày 27 tháng 2.
Đến ngày 28, khi khối không khí lạnh suy yếu nhanh, nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, do nằm xa khối không khí lạnh nên trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ sẽ có xuống tăng nhẹ, giao động trong khoảng từ 15 đến 25 độ.
Riêng tại khu Tây Bắc, mức nhiệt cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh cũng chịu tác động của khối không khí lạnh ở phía Bắc.
Nên sẽ có mưa nhỏ và trời rét trong ngày và đêm nay.
Từ ngày mai nhiệt độ sẽ tăng nhẹ, thời tiết chủ yếu rét về đêm và sáng.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình vào đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa nhỏ rải rác.
Từ ngày 17, mưa sẽ có xuống tăng hơn, trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Từ Đà Nẵng và đến Phú Yên có mưa nhỏ vài nơi.
Từ ngày 27, mưa sẽ có xuống tăng cường.
Phần còn lại thuộc khu vực Nam Trung Bộ, thời tiết ổn định, ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới đây.
Chịu ảnh hưởng của khối không khí khô và nóng và phổ biến là không mưa.
Ngày sẽ nắng nhiều với nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều sẽ ra động từ 30 đến 33 độ.
Còn tại Nam Bộ, thời tiết chủ đạo cũng là không mưa và có nắng nhiều.
Với nhiệt độ sẽ giao động từ 23 đến 35 độ.
Nam Bộ có nơi cao hơn. Nhiệt độ cao kết hợp với độ ẩm giảm thấp khiến cho nguy cơ cháy nổ tương đối cao.
Người dân cần phải lưu ý sử dụng các thiết bị điện.
Ngoài ra bà con cần phải hạn chế đốt rơm rạ, cỏ khô để phòng nguy cơ cháy rừng.